Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản đề nghị các trường đại học, học viện, cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm.
Các sở giáo dục và đào tạo chủ động phối hợp với các cơ sở y tế và các cơ quan liên quan của địa phương.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung quy định, văn bản hướng dẫn của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc tăng cường công tác phòng chống bệnh dịch sốt xuất huyết.
Theo đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục cho học sinh, sinh viên, giáo viên, giảng viên.
Cán bộ nhân viên nhà trường về nguyên nhân, hậu quả và các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Huy động học sinh, sinh viên, giáo viên, giảng viên, cán bộ nhân viên nhà trường tham gia tích cực.
Vào chiến dịch diệt muỗi, diệt bọ gậy tại nhà trường, gia đình và cộng đồng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Tổ chức các hoạt động vệ sinh môi trường tại các trường học, khu nhà ở tập thể, nhà trọ, ký túc xá tại gia đình và cộng đồng.
Theo dõi chặt chẽ tình trạng sức khỏe của trẻ em, học sinh sinh viên, giáo viên giảng viên, cán bộ nhân viên nhà trường.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh, thông báo ngay cho cơ quan y tế để phối hợp xử lý triệt để ổ dịch.